Như vậy là một tuần làm việc đã kết thúc và chúng ta bước vào 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Hy vọng rằng những lưu ý về thời tiết sau đây sẽ giúp cho quý vị chủ động kế hoạch nghỉ ngơi, vui chơi trong 2 ngày này.
Cụ thể, thời tiết chủ đạo khu vực Bắc Bộ là khô ráo, trời nhiều mây, sáng sớm có sương mù hoặc là sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây, hửng nắng, nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 22 độ C.
Thời tiết này khá lý tưởng cho hoạt động ngoài trời.
Tuy nhiên thì vì tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp khi mà số ca mắc Covid-19 tăng cao trong cộng đồng.
Vì vậy mà quý vị lưu ý chúng ta hãy chấp hành nghiêm thông điệp 5K và hạn chế tập trung nơi đông người.
Trong khi đó thì ở khu vực Nam Bộ vẫn đang trong giai đoạn mùa khô nên thời tiết chủ đạo là nắng ráo.
Cục bộ có nơi có nắng nóng, chiều tối có mưa nhỏ vài nơi nhưng không đáng kể.